Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã chủ trì phiên họp thứ 5 của tiểu ban tổ chức phục vụ Đại hội 13 của Đảng.
Hội nghị đã nghe và thảo luận về công tác bảo đảm an ninh trật tự và phương án y tế phục vụ Đại hội 13.
Việc mời báo chí dự đưa tin về đại hội và một số nội dung liên quan đến công tác chuẩn bị đại hội.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị các cơ quan liên quan tiếp thu ý kiến góp ý tại cuộc họp.
Sớm hoàn thiện các đề án và nội dung công việc được phân công để bảo đảm tiến độ kịp thời, chất lượng và hiệu quả.
Song song với đó cần gấp rút triển khai các công việc còn lại, tăng cường rà soát, đôn đốc thực hiện các nhiệm vụ được phân công.
Chủ động phối hợp với các cơ quan đơn vị có liên quan, bảo đảm không để bị động, chậm việc, sót việc.
Chuẩn bị phục vụ an toàn, chú đáo Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.